Quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng. Đối tượng này cao 1m69 và có sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải. Còn về tội chứa chấp.
Hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 897/87/15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng. Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.